Với lối đánh sở trường võ mèo cùng nhiều đòn thế tuyệt chiêu, võ đường Lý Xuân Hỷ đã đào tạo được nhiều môn sinh đạt giải cao trong các kỳ liên hoan, đại hội võ thuật cổ truyền và trên sàn đấu, trở thành một trong những võ đường nổi danh nhất trên vùng đất An Nhơn, Bình Định. 1, 2, 3. Đúng rồi, đá lên. Xoay lưng. Đó. Được không? Chú ý ha, không cười, tập trung ha. Đánh tay cao. Từ năm